Thưa quý vị và các bạn, trong chuyên đề mà chúng tôi muốn gửi đến quý vị và các bạn hôm nay.
Đó là về câu chuyện của những cựu chiến binh ở thị trấn Bình Minh, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Đi theo tiếng gọi thiêng liêng của Tổ quốc, họ đã sống, chiến đấu để viết nên những bản hùng ca bất tử trên quê hương.
Và khi trở về cuộc sống đời thường, họ tiếp tục viết nên câu chuyện về tình đồng chí, đồng đội, về nghị lực vươn lên trong cuộc sống.
Trong chuyên mục Trang địa phương của truyền hình nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự Chuyện của những cựu chiến binh.
Phóng sự do Đài Phát thanh và Truyền hình Ninh Bình thực hiện.
Có người lính mùa thu ấy. Chiến tranh đã lùi xa, nhưng dưới nhiều nếp nhà, nhiều làng quê, dư âm của nó vẫn còn ở lại.
Những người lính đã cống hiến trọn vẹn thời thanh xuân của mình cho hòa bình dân tộc.
Khi trở về với thân hình không lành lặn, mang trong mình chất độc màu da cam.
Họ đã và mãi là những người viết lên những bản hùng ca bi tráng nhất.
Để thế hệ trẻ hôm nay thêm hiểu và yêu quê hương.
Kính chào quý vị và các bạn.
Kính thưa quý vị, những ngày đầu tháng 7 chúng tôi được trở về với vùng quê biển Kim Sơn.
Hành trình đất và người Hoa Lư lần này, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe câu chuyện thời chiến.
Của những người cựu chiến binh ở thị trấn Bình Minh.
Đi theo tiếng gọi thiêng liêng của Tổ quốc, họ đã sống và chiến đấu.
Để viết nên những bản hùng ca bất tử trên quê hương.
Mùa thu năm 1965.
Ông Trần Gia Thái.
Là một trong hàng nghìn thanh niên của quê hương Ninh Bình lên đường nhập ngũ.
Với tinh thần tình nguyện và nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Lớp lớp thanh niên thế hệ của ông khi ấy.
Đã dâng hiến tuổi thanh xuân đẹp nhất của mình.
Theo tiếng gọi thiêng liêng của Tổ quốc.
Đã hơn nửa thế kỷ trôi qua.
Nhưng trong ký ức của ông chưa khi nào quên được.
Những năm tháng hào hùng, xông pha nơi chiến trường.
Trong mưa bom, bão đạn ấy.
Ngày ấy, ông và những đồng đội của mình còn trẻ lắm.
Ai cũng mới chỉ 18 đôi mươi.
Nhiều người còn đang là những sinh viên, học sinh.
Nhưng đã bước vào chiến trường.
Họ là những người lính gan dạ kiên trung.
Trên chiến trường Quảng Trị.
Ông Thái thuộc đội lính trinh sát với nhiệm vụ chính là.
Trà trộn vào đồn địch để thám sát từ hàng rào thép gai.
Lô cốt địch, phân tích tình hình quân địch.
Những thông tin này hỗ trợ đắc lực.
Cho những trận chiến thành công của đơn vị chiến đấu.
Rồi đội quân trinh sát tiếp tục hỗ trợ.
Hoặc trực tiếp tham gia chiến đấu.
Khi trận đánh diễn ra và thu dọn chiến trường.
Nhiệm vụ của những người lính như ông thuở ấy. Giấy này là mình
Thường được ví như là người đi trước về sau là vậy.
Thưa quý vị và các bạn,
Ngày hôm nay đây chúng tôi được đến thăm ngôi nhà của bác Trần Gia Thái.
Khi chúng tôi ngỏ ý.
Muốn được xem lại những kỷ vật thời chiến của Bác.
Thì bác cũng có chia sẻ với chúng tôi rằng.
Thanh niên thời ấy được trở về từ chiến trường.
Đã là một điều may mắn rồi.
Nên họ không có ý định giữ lại những kỷ vật từ thời chiến.
Và kỷ vật duy nhất mà bác còn giữ lại được đến thời điểm này.
Đó là tờ giấy chứng nhận này.
Dạ thưa bác Thái ạ.
Bác có thể cho cháu biết được là cái cảm giác của bác.
Khi mà bác lần đầu tiên bước chân vào chiến trường không ạ?
Trong cái thế hệ trẻ của chúng tôi, thanh niên của chúng tôi.
Lúc bấy giờ đi vào miền Bắc đi vào cũng tương đối đông chứ không phải là ít.
Nhưng chúng tôi được vinh dự đánh một cái trận.
Mở màn cho tỉnh Quảng Trị.
Lúc bấy giờ đấy là cái trận đầu tiên mà tôi được tham gia.
Thì anh em chúng tôi thường thường buổi tối ấy,
Chúng tôi thường thường chui vào đồn địch.
Nhưng ban ngày thì chúng tôi lại phải ăn mặc quần áo dân sự.
Đi cùng với dân quân du kích.
Để đi thị sát lại ban ngày những kết quả điều trị ban đêm của mình như thế nào.
Đi ban ngày rõ hơn.
Thế mà lúc bấy giờ đánh vào có một cái rất khó.
Là cái hôm đó như vậy là dân lại tập trung ở đấy tương đối nhiều.
Mà lính của nó thì ít so với dân.
Khi nổ súng vào tầm 3 giờ sáng lúc bấy giờ.
Trước khi nổ súng thì tâm trạng của mỗi một người chúng tôi dự trận đánh đầu tiên.
Nó nhiều cái tâm trạng lắm.
Ban đầu khi chưa nổ súng thì lo.
Nhưng đến khi có tiếng nổ rồi thì tất cả những cái dòng suy nghĩ đó tự nhiên nó biến mất.
Vào chiến trường.
Là đối mặt với cái chết cận kề.
Nhưng trước tội ác của kẻ thù.
Chứng kiến nhiều sự mất mát, đau thương của đồng đội, đồng chí.
Không cho phép bước chân của những người lính trùng xuống.
Thứ cảm xúc duy nhất có trong họ là tinh thần yêu nước.
Bởi thế, họ bước vào trận đánh có khi nhịn đói vài ngày.
Mới có một miếng cơm, ngụm nước chia nhau.
Nhưng súng thì luôn phải được no đạn.
Lúc bấy giờ càng vào chiến đấu càng nhẹ bao nhiêu càng tốt.
Càng gọn nhẹ bao nhiêu, càng tốt bấy nhiêu.
Mà lúc bấy giờ chỉ cần đạn, súng có vậy thôi, cơm không cần.
Nói về ký ức chiến tranh, về trận chiến của quân đội ta khi xưa hào hùng là thế.
Nhưng tận sâu trong tâm hồn của người cựu chiến binh đã ngoài 70 tuổi.
Luôn ẩn chứa một nỗi niềm.
Bom đạn đã không thể làm lay chuyển được ý chí của người lính Cụ Hồ.
Nhưng thứ chất độc màu da cam.
Đã khiến ông sợ hãi.
Vết thương chiến tranh nằm trong cơ thể.
Đã cướp đi người con trai cả của ông từ hơn 10 năm nay.
Khi nghe bụi mưa xuống thì bắt đầu chúng tôi ngẩng.
Thấy một loạt máy bay đang phun đầy khói trắng hết rồi.
lúc bây giờ bảo thôi chết rồi chúng mày à
Mùi nó thì cũng hơi khó chịu.
Thế xong bảo thôi chết rồi.
Thế bây giờ anh em xem thằng nào có khăn tay cứ đái ra bịt cái mồm đi.
Kiểu này nó thải chất độc ao rồi.
Lấy áo mưa trùm đi.
Thế mà chúng tôi trùm và bịt khăn vào đi.
Nhiều lần như vậy.
Đi thì như vậy là.
Đến khi mà nó đi rồi thì mình mới mở ra.
Thì ướt hết kể cả quần áo trong.
Áo mưa thì có một cái mảnh con con mà.
Chiến trường Quảng Trị đã đi vào lịch sử hào hùng của dân tộc.
Những ngày tháng đó.
Ghi dấu hàng chục ngàn trái tim dũng cảm đã ngã xuống.
Họ giành giật với kẻ thù từng tấc đất, ngọn đồi, từng lũy tre xanh.
Vì họ hiểu đó là chủ quyền của Tổ quốc.
Phía sau lũy tre ấy là quê hương, nơi có cha mẹ, anh em, đồng chí.
Và câu chuyện của các cựu chiến binh với tấm lòng yêu Tổ quốc, yêu đồng đội tha thiết.
Luôn khiến bất kỳ ai cũng cảm thấy xúc động.
Ông Nguyễn Công Hậu.
Cựu chiến binh đã từng tham gia chiến đấu ở mảnh đất bom đạn này.
Đã không thể giấu nổi cảm xúc nghẹn ngào khi nhớ lại cuộc chiến vô cùng khốc liệt đó.
Nơi ông đã từng tự tay chôn cất người đồng đội của mình.
Nhưng trên tất cả, những người lính chiến trường như ông đều hiểu rằng.
Chiến thắng nào mà chẳng có sự hy sinh.
Khi mà anh làm công tác tử sĩ mà không nhanh ấy là nó gài lựu đạn.
Gài lựu đạn vào cái đồng chí của mình, cho nên nhiều khi ấy là phải bò vào.
Xong rồi lấy dây dù đấy, tức là dây võng đấy.
Thế bắt đầu buộc vào chân, bắt đầu kéo từ từ.
Nếu mà không có vấn đề gì bắt đầu mới ôm đồng chí mình ra.
Mà nếu mà nó cài lựu đạn là đồng chí đó là đã hy sinh rồi nhưng còn tan nát.
Lúc ấy thì cũng cảm động.
Nhưng biết làm sao được, cũng nén đau thương để mà chiến đấu.
Gọi là chôn cất vậy thôi, chứ không biết là cái chỗ đó là chỗ nào.
Sau khi chôn cất xong thì dân quân du kích.
Với bộ đội địa phương người ta có trách nhiệm. Đấy.
Người ta chôn cất lại.
Còn mình lúc đó mình phải đi chiến đấu tiếp.
Giữa những đầm nuôi tôm đầy nắng và gió.
Ký ức về một thời bom rơi đạn nổ lại ùa về trong cựu chiến binh Đặng Thanh Doãn.
Tham gia chiến đấu ở chiến trường miền Nam.
mùa đông năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Trong lần thực hiện nhiệm vụ tuần tra sở chỉ huy của địch.
Đơn vị của ông bất ngờ bị phục kích.
Ông bị thương nặng và bị bắt làm tù binh.
Những ngày tháng 7 lịch sử.
Người cựu chiến binh ấy lại kể những gì đã qua.
Và những gì còn lại từ cuộc chiến.
Câu chuyện thời chiến của cựu chiến binh Đặng Thanh Doãn.
Là một lát cắt nhỏ về sự hy sinh của thế hệ đi trước.
Trong cuộc chiến chống kẻ thù xâm lược.
Tinh thần chiến đấu quả cảm của họ.
Những người chiến sĩ một thời hoa lửa.
Đã khắc tạp vào dáng hình đất nước.
Tô đậm thêm hai chữ anh hùng cho quê mẹ Việt Nam.
Dạ thưa bác Doãn ạ.
Trong quá trình tham gia chiến đấu thì có kỷ niệm nào?
Mà để lại ấn tượng sâu sắc nhất đối với bác không ạ?
Lúc bấy giờ đơn vị đang đóng.
Ở trên bãi chứ ở đóng quân ở dưới chỗ tỉnh Bình Dương.
Lúc đó là áp sát địch rồi đấy.
Thế là mình nhận được cái lệnh đổi chiều.
Tuần quanh cái chỉ huy sở. Mỹ.
Đã phục kích sẵn rồi.
Lúc đó bị thương thế nào mình không biết nữa.
Thế thì đến khi mà thấy ngớt tiếng súng đi.
Tôi định tôi bỏ đi.
Lúc bấy giờ tôi biết là mình đã bị thương rồi.
Không đi được nữa.
Sau cái lúc bị thương đấy.
Mình chỉ tỉnh lại ít phút vậy thôi.
Sau đó tự nhiên dần dần dần là nó mình bị nó ngất.
Đến cái lúc mà mình tỉnh dậy.
Thì thấy là Mỹ nó đã bao vây hết xung quanh mình.
Lúc bị bắt thì nó ra thẩm vấn đấy.
Nhưng mà lúc đó thì mình cứ tuyệt nhiên mình không khai cái gì.
Mình xác định là mình đã đi chết rồi.
Thì thôi không khai cái gì nữa.
4 năm tù đầy.
Ông Thái không nhớ là đã di chuyển qua bao nhiêu phòng giam.
Đối mặt với biết bao khổ cực.
Nhưng ông đã vượt qua tất cả.
Bởi bên ông còn có những người đồng chí, đồng đội.
Và nhất là cơ sở cách mạng vững chắc trong trái tim.
Để chiến thắng kẻ thù.
Không còn sự lựa chọn nào khác.
Dân tộc Việt Nam sẵn sàng chấp nhận hy sinh tất cả vì chân lý.
Không có gì quý hơn độc lập tự do.
Trong hoàn cảnh lịch sử ấy.
Hình ảnh người lính là biểu tượng cho vẻ đẹp cao cả.
Là biểu tượng về một dân tộc bền gan, vững chí trước thử thách sống còn.
Người trở về, người ra đi mãi mãi.
Đất nước sẽ mãi khắc ghi tên người chiến sĩ anh hùng.
Những người đã giành hòa bình cho dân tộc.
Ngày hôm nay đây, khi trở về với cuộc sống đời thường,
Những người cựu chiến binh như bác Doãn hay bác Thái.
Vẫn nói rằng đó là một điều may mắn.
Bởi có biết bao đồng chí đồng đội của họ đã vĩnh viễn nằm xuống.
Để giành lấy từng dải đất biên cương.
Vì thế, những người trở về sẽ tiếp tục nhiệm vụ lớn lao.
Đó là tham gia lao động sản xuất để xây dựng quê hương ngày càng đổi mới.
Nhưng giờ đây có giây phút bình yên.
Ông Doãn vẫn nói vui với chúng tôi rằng.
Kể về cuộc chiến thì ông chỉ có thể nhớ được vài câu chuyện thôi.
Nhưng nếu nói chuyện về nghề, về con nuôi thủy sản mà ông đang gắn bó.
Thì có khi cả ngày không hết.
Có lẽ vì ông muốn cất giữ những kỷ niệm chiến tranh ở một góc tận sâu trong lòng.
Và giờ đây, đứng trước những đầm nuôi tôm.
Người thương binh dù mất 45% sức khỏe, nhưng vẫn luôn chứa chan nhiệt huyết.
Đến nay, sau gần 20 năm gắn bó.
Trên diện tích 4 hecta bãi đất hoang đấu thầu.
Mô hình nuôi tôm của gia đình ông mỗi năm đem lại giá trị kinh tế trên 1 tỷ đồng.
Và trở thành địa chỉ tin cậy để các hội viên cựu chiến binh trong xã.
Trong huyện đến học tập và làm theo.
Đồng chí Doãn là một trong những tấm gương tiêu biểu của chúng tôi trong cái lĩnh vực này.
Ngoài ra còn nhiều đồng chí khác thì cũng có thể là làm ăn thì nó cũng chưa được nổi bật như đồng chí Doãn.
Nhưng mà có thể nói là các cựu chiến binh đã tham gia chiến đấu thì.
Cũng đều phát huy tốt cái phẩm chất bộ đội Cụ Hồ trong chiến đấu.
Và về với đời thường thì cũng tiếp tục là phát huy cái phẩm chất bộ đội Cụ Hồ trong lao động sản xuất.
Để nâng cao cái mức sống gia đình cũng như góp phần xây dựng quê hương.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Đã gần 190 năm kể từ khi những người dân đầu tiên của Kim Sơn.
Theo chân doanh điển sứ Nguyễn Công Trứ mở đầu cuộc lấn biển kỳ vĩ.
Biết bao cuộc bể dâu đã diễn ra, ngày nay xóm làng đã mang bộ mặt mới.
Ở đó, tinh thần anh dũng, giành đất, lấn biển, vượt lên khó khăn của tự nhiên và xã hội vẫn luôn được lưu truyền.
Và câu chuyện thời chiến của những người cựu chiến binh trong hành trình Đất và Người Hoa Lư lần này.
Tiếp tục là những bài học mang ý nghĩa lớn lao cho thế hệ hôm nay.
Còn bây giờ, chương trình xin được tạm dừng tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các hành trình sau.
Thưa quý vị và các bạn.
Phóng sự chuyện của những cựu chiến binh do Đài Phát thanh và Truyền hình Ninh Bình thực hiện.
Đã kết thúc chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.